Bây giờ thì chúng tôi xin được chuyển một câu hỏi của bạn đọc.
Một câu hỏi rất là nhiều người.
Họ đặt ra vấn đề là.
Phải chăng một cái nước mà khi chúng ta sử dụng?
Thì chỉ cần là nhìn vào mình thấy trong.
Đã là tốt rồi, phải không Phó Giáo sư Hoài Nam?
Thực tế ra đó thì chúng ta phải thử tất cả các tính năng của các cái hóa chất.
Và các chất vi trùng ở trong nước.
Chứ nhiều khi chúng ta chỉ nhìn thấy nước trong không.
Thì chưa chắc đã bảo đảm được đủ vệ sinh.
Bởi vì trong một số nước trong nhưng rất rất nhiều các siêu vi khuẩn.
Hoặc các cái vi khuẩn sống ở trong đó có thể nó gây bệnh cho cái người sử dụng.
Khi mà chúng ta sử dụng những cái nước mà không tốt như vậy đó.
Thì ngoài cái việc là gây bệnh.
Đó là những cái vấn đề mà hiện tại.
Thì sau này những cái hậu quả lâu dài nó có hay không ạ?
Nếu chúng ta sử dụng nước không được sạch đấy.
Thì nó sẽ gây ra những cái bệnh cấp tính.
Đầu tiên là những bệnh đường tiêu hóa trước.
Có thể gây tiêu chảy, viêm ruột.
Rồi các bệnh về viêm dạ dày.
Nặng hơn nữa thì các cái bệnh ở ngoài da.
Như là ghẻ lở.
Hoặc là những trường hợp viêm da.
Và nặng hơn nữa thì có thể một số các cái bệnh về mắt.
Như là đau mắt hột.
Ngày xưa dịch đau mắt hột rất là nhiều.
Nhưng bây giờ thì cái nguồn nước tương đối sạch.
Cho nên cái tỷ lệ đau mắt hột cũng giảm đi nhiều.
Về lâu về dài.
Thì nước, các độc chất trong nước bẩn đấy.
Nó tích tụ trong người.
Có thể nó gây ra những bệnh mãn tính.
Như viêm đại tràng mãn tính, viêm ruột mãn tính.
Và nặng hơn thì có một số những trường hợp.
Có thể gây ra bệnh ung thư, gây nguy hiểm cho tính mạng con người.
Vâng, và dưới góc độ của một người.
Làm về kỹ thuật và công nghệ nước.
Thì Phó giáo sư Thành nghĩ gì ạ?
Nước sạch thì phải trong.
Nhưng nước trong thì chưa chắc là sạch.
Nó có nghĩa là như vậy.
Các cái trong chất ô nhiễm trong nước á.
Đôi khi chúng ta thấy nó đục.
Thấy nó có màu.
Nhưng ví dụ như nước nhiễm sắt.
Thì thông thường khi chúng ta thấy nước nó hơi vàng vàng.
Nhưng thực ra sách nó không có nguy hại.
Cái vấn đề là.
Nó có cái chất ô nhiễm gì.
Ở trong nước.
Thì trong nước mặc dù trong.
Nhưng nó có thể có những vi khuẩn.
Như bác sĩ vừa nói.
Nó cũng có thể có những cái chất ô nhiễm vi lượng.
Ví dụ như.
Các cái chất.
Hợp chất phá hủy nội tiết EDC.
Hoặc là những cái hợp chất gọi là microplastic.
Tức là vi nhựa.
Hoặc là những hợp chất như là dư lượng thuốc bảo vệ thực vật.
Hoặc là arsenic.
Thì thông thường với cái hàm lượng nhỏ.
Thì nó không mùi.
Rất là trong.
Thì những cái chất này.
Nó nguy hại.
Nó ảnh hưởng sức khỏe con người.
Ở cái hàm lượng rất là thấp.
Nước trong cũng chưa hẳn là sạch.